Căng thẳng giữa Mỹ và Iran và Trung Đông vẫn tiếp tục là chủ đề nóng.
Giới chức nhiều nước đã tiến hành hàng loạt các cuộc thảo luận trước những diễn biến mới ở khu vực này.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cho biết ông đã thảo luận tình hình Trung Đông với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU về chính sách an ninh và đối ngoại Josep Borrell và Thủ tướng Iraq Abdel Mahdi.
Theo ông Pompeo, tình hình đã hạ nhiệt sau khi Tổng thống Trump thông báo kế hoạch nhắm vào Iran.
Bằng các lệnh trừng phạt thay vì dùng sức mạnh quân sự, trong khi Tehran cũng tuyên bố kiềm chế.
Theo kế hoạch, ngoại trưởng các nước EU sẽ họp khẩn nhằm tìm cách đưa Mỹ và Iran tránh xa đối đầu.
EU nhận thức rõ rằng một sự tính toán sai lầm từ phía Mỹ hay Iran đều có thể khiến khối này phải đối mặt với một cuộc chiến.
Trong khi đó, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết khối này sẽ cân nhắc đóng góp vai trò lớn hơn ở Trung Đông.